Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online chiều ngày 14 tháng 3 của truyền hình Công an Nhân dân.
Truy tố 7 đối tượng trong đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề với số tiền giao dịch hàng tháng là trên 5 tỷ đồng.
Cụ thể, Công an thành phố Buôn Ma Thuột trước đó đã làm rõ nhóm đối tượng này thỏa thuận nhận ghi đề thắng thua bằng tiền với các con bạc.
Sau đó sẽ sử dụng điện thoại di động nhắn tin chuyển số đề đài Bình Định và đài miền Bắc cho nhau.
Sau đó đến cuối ngày sẽ căn cứ vào kết quả sổ số của các đài rồi tính toán thắng thua với các con bạc để thu lợi bất chính.
Trung bình đường dây này tổ chức giao dịch ghi số đề mỗi tháng với số tiền trên 5 tỷ đồng.
Sau thời gian tích cực điều tra, Công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố hai bị can là Lê Trọng Nghĩa, 28 tuổi, trú tại thành phố Hà Nội.
Và Phan Thanh Tùng, 26 tuổi, trú tại tỉnh Hà Nam, tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo kết luận điều tra, hai bị can Nghĩa và Tùng thuê nhà trọ tại huyện Định Quán, Đồng Nai.
Để thuận tiện cho việc cho vay tiền ở khu vực hai huyện Tân Phú và Bình Quán.
Khi Nghĩa và Tùng đang thỏa thuận cho vay tiền tại địa bàn xã Phú Bình, huyện Tân Phú.
Thì bị công an huyện Tân Phú bắt, thu giữ gần 30 triệu đồng tiền mặt.
Bốn điện thoại di động các loại và một xe máy.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định hai bị can đã cho trên 30 người vay.
Với tổng số tiền trên 100 triệu đồng, lãi suất trên 365% mỗi năm, thu lợi bất chính gần 31 triệu đồng.
Thời gian qua, cán bộ chiến sĩ công an thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã ngày đêm tuần tra.
Bám sát tuyến địa bàn trọng điểm, nhanh chóng làm rõ nhiều vụ phạm pháp hình sự.
Trong số đó phải kể đến việc triệt xóa nhóm đối tượng là thủ phạm đã gây ra nhiều vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Từ đầu năm đến nay trên địa bàn phường Hòa Hiệp Nam, thị xã Đông Hòa.
Liên tục xảy ra các vụ mất trộm tài sản gây bức xúc lo lắng trong nhân dân.
Thủ đoạn của kẻ gian là lợi dụng sự sơ hở của người dân trong việc trông coi bảo quản tài sản.
Để tiếp cận, cắt khóa, đột nhập vào nhà lấy trộm tài sản.
Đặc biệt số tài sản mà các đối tượng nhắm đến đều có giá trị đối với người dân nghèo như gà nuôi, xe máy.
Trước khi đi ngủ là có gài đóng cửa ngõ lại.
Nhưng mà nó vô, tối ngày 7 là nó vô, nó mở cửa ra, là nó bắt con gà vậy nó dắt chiếc xe.
Sáng ngày bé dậy là không có chiếc xe nữa.
Là mới tung hô là hàng xóm á, là toàn bộ hàng xóm này viên hàng loạt từ xóm trên cho tới xóm dưới.
Là nó vô nó bắt hàng loạt trong đêm đó luôn.
Sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để kịp thời phát hiện, ngăn chặn tình trạng trên.
Vào đêm ngày 11 tháng 1 năm 2021, trong khi tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Công an phường Hòa Hiệp Nam phát hiện một đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên đã tiến hành kiểm tra và mời đối tượng về trụ sở công an để làm việc.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận tên là Hồ Văn Đại, trú tại huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Bước đầu Đại khai nhận trong hai đêm ngày 6 và ngày 11 tháng 1.
Đại điều khiển xe máy chở theo bố vợ là Huỳnh Tấn Hùng.
Đến khu phố Thọ Lâm, phường Hòa Hiệp Nam, thị xã Đông Hòa để trộm cắp.
Tại đây, hai đối tượng đã dùng kìm cắt lưới thép nhà riêng của 7 người dân trộm cắp tài sản.
Hiện toàn bộ số tài sản đã được công an thị xã Đông Hòa thu hồi và trao trả lại cho bị hại.
Lực lượng công an của mình quá giỏi.
Cũng nhờ tất cả các anh em lực lượng ở thị xã với lại ở phường.
Cho nên phối hợp chặt chẽ cho nên mới bắt được.
Mà lái được chiếc xe ở nhà, cho nên tôi mừng lắm.
Cái gì tôi cũng gọi là cảm ơn hết các cấp ở trên.
Duy nhất mấy anh công an đi tuần tra.
Trước tình hình này thì tôi cũng khuyến cáo với bà con nhân dân ở địa phương.
Thì cũng nên cố gắng chúng ta phải tự bảo quản tài sản của mình là chính.
Tránh để tình trạng mà khi mà nó xảy ra mất mát.
Thì chúng ta báo và đi kiểm tra, đi điều tra để xử lý các đối tượng thì rất là khó.
Mà cái này thì cũng khuyến cáo.
Là bà con là nên có những cái tài sản mà có giá trị.
Thì bà con phải, chẳng hạn như ban đêm, phải đưa tài sản đó vào nhà để mà giữ.
Thứ hai là nếu có điều kiện thì cũng khuyến khích bà con nên lắp hệ thống camera giám sát an ninh.
Ở khu vực mình ở cũng như khu vực mình có tài sản đó.
Để mà khi xảy ra vụ việc thì cũng có thể hỗ trợ cho lực lượng công an nhanh chóng tìm ra cái đối tượng.
việc lực lượng công an nhanh chóng điều tra các vụ việc này
Các vụ trộm cắp tài sản đã góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Góp phần giữ gìn cuộc sống bình yên trên địa bàn.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ xử lý hàng chục thanh thiếu niên học sinh.
Mang theo nhiều loại hung khí nguy hiểm đi hỗn chiến khiến một người bị chém trọng thương.
Vụ việc xảy ra vào đêm 9 tháng 3 ở xã Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột.
Bước đầu công an thành phố Buôn Ma Thuột xác định, xuất phát từ mâu thuẫn giữa một nữ sinh 16 tuổi.
Học lớp 10 trường Trung học phổ thông Lê Duẩn, tỉnh Đắk Lắk và một nam thiếu niên 14 tuổi đã bỏ học.
Trú tại phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Hai nhóm thanh thiếu niên này đã lên mạng xã hội Facebook liên tục chửi bới rồi thách thức đánh nhau.
Đến khoảng 20 h 30 phút ngày 9 tháng 3, cả hai nhóm với trên 40 người mang theo nhiều dao rựa, mã tấu.
Hẹn nhau vào hồ Ea Cao, xã Ea Cao để hỗn chiến.
Con tên Lưu Thủy Tiên, học lớp 10A3 trường Trung học phổ thông Lê Duẩn.
Tối hôm đó con ra chơi.
Sau rồi là con đi với chị Nhi, chị Nhi mượn xe con chạy đi.
Thế là con ngồi một mình, rồi con nghe bảo là có hai đứa bạn con xích mích.
Xong con mới chạy qua thì thấy một đám con trai đang đánh con gái là đánh bạn con.
Con mới vô can ngăn thì bị trượt một cái ngay mặt.
Rồi con về con kể cho mấy anh.
Sau đó là đăng tút chửi nhau trên Facebook và vô bình luận.
Thì con mới thấy cái bình luận là 8 giờ e cao.
Con mới chụp cái đó gửi qua cho anh Nam.
Rồi anh em bảo con lên.
Rồi chần chừ mãi thì 8 giờ con cũng lên.
Sau đó là con có bảo là mấy anh đi về, rồi mấy anh không chịu về.
Rồi mới đi xuống cuối hồ và xảy ra sự việc.
Lúc đó thì bọn con đang tụ tập quán nước.
Thì bên kia có hẹn là 8 giờ đi lên ngã ba Cao nói chuyện rồi sát nhau.
Thì bên con cũng có lên.
Lên thì thấy bên đó vô đông.
Thì bên con cũng ẩu quá thì cũng có đánh đạp đổ bạn Giàu té.
Có mấy bạn chạy được.
Còn hai bạn là bạn Giàu với bạn Nam.
Lở lại bị đập.
Thì con có cầm cây kiếm, con có đập bạn Giàu một cái trên môi trên.
Thì bị rách một đường đây.
Xong rồi con đi ra.
Còn mấy cái sau thì mấy anh em bên con đập.
Thì con không biết.
Vụ hỗn chiến khiến một người trong nhóm của thiếu niên 14 tuổi bị chém trọng thương.
Phải đưa vào Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cấp cứu.
Nhận tin báo, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã vào cuộc điều tra.
Đưa các đối tượng liên quan về trụ sở làm việc.
Thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm như dao dựa, mã tấu.
Tất cả các đối tượng tham gia hỗn chiến mới từ 14 đến 18 tuổi.
Trong đó có nhiều em đang là học sinh.
Chống người thi hành công vụ, hai nam thanh niên đi xe máy đâm gãy chân tay.
Một đồng chí thượng úy cảnh sát giao thông vừa bị công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Ra quyết định khởi tố bị can.
Hai bị can là Nguyễn Văn Sinh, sinh năm 2004, trú tại thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và Nguyễn Viết Dương sinh năm 2004, trú tại huyện Bình Xuyên.
Được cho tại ngoại, áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Để phục vụ quá trình điều tra.
Trước đó vào chiều ngày 11 tháng 3, tổ cảnh sát giao thông công an huyện Bình Xuyên.
Tỉnh Vĩnh Phúc làm nhiệm vụ trên đường 310 thuộc thị trấn Gia Khánh.
Phát hiện Sinh và Dương đi xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe nhưng Sinh không chấp hành mà đâm thẳng.
Vào thượng úy Lê Quang Toàn khiến chiến sĩ này bị gãy chân tay.
Và xương đòn bả vai phải, gãy xương gò má.
Vào đêm 13 dạng sáng ngày 14 tháng 3, Công an huyện Lộc Ninh phối hợp với Công an xã Lộc Tấn.
Huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước và các lực lượng chức năng đã tổ chức.
Truy bắt 5 đối tượng là người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Đồng thời làm các thủ tục và các biện pháp khử khuẩn.
Sau đó đưa các đối tượng này vào khu vực cách ly tập trung.
Trước đó, qua tin báo của người dân về việc phát hiện một nhóm người nghi là người nước ngoài.
Di chuyển trên địa bàn xã Lộc Tấn, lực lượng công an đã tổ chức xác minh thông tin.
Triển khai phương án truy bắt.
Đến khoảng 19 giờ cùng ngày, tại khu vực ấp 5A xã Lộc Tấn, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Các lực lượng chức năng đã phối hợp bắt giữ được 5 người Trung Quốc có độ tuổi từ 19 đến 23.
Cả năm người này đều không có hộ chiếu, có 4 người có giấy căn cước công dân Trung Quốc.
Và một người không có giấy tờ tùy thân.
Những người này khai nhận nhập cảnh trái phép vào Việt Nam từ ngày bảy tháng 3.
Qua đường tiểu ngạch trên tuyến biên giới phía Bắc Việt Nam, sau đó di chuyển bằng đường bộ.
Đến tối 13 tháng 3, các đối tượng thuê 3 xe ô tô để về thành phố Hồ Chí Minh thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện công an huyện Lộc Ninh đang tiếp tục phối hợp với các lực lượng chức năng xác minh làm rõ.
Xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo chương trình là những thông tin về truy nã tội phạm.
Đối với đối tượng Dương Văn Linh, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại tổ 5, phường Mỏ Chè.
Thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Còn về tội không thi hành án, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Trần Đức Thọ sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại khu phố Đa Hội, phường Châu Khê.
Thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Và đối tượng Nguyễn Thu Thơm, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thôn Châu Cầu, xã Châu Phong.
Huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Trong phần cuối của bản tin, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin về dự báo thời tiết.
Không khí lạnh suy yếu, vùng thấp phía Tây phát triển khiến cho thời tiết tại khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục trong trạng thái đêm và sáng thì có mưa nhỏ vài nơi và có sương mù.
Vì thế nếu phải tham gia lưu thông ngoài trời vào thời điểm này, quý vị và các bạn nên hạn chế tốc độ để đảm bảo an toàn.
Nhiệt độ cũng sẽ có xu hướng tăng nhẹ mỗi ngày, phổ biến là từ 25 đến 28 độ, trời mát mẻ với độ ẩm không khí cao.
Đến với khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, do vùng thấp phía Tây mở rộng và phát triển nên đã ảnh hưởng đến khu vực.
Trong đó các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La chịu ảnh hưởng nhiều nhất nên nhiệt độ trưa chiều có thể ở trên ngưỡng.
Là 34 độ. Trong khi đó, nhiệt độ toàn vùng chỉ ở mức là từ 28 đến 31 độ, trời nắng giáo.
Và từ ngày 16 tháng 3 thì nhiệt độ tăng lên mức là từ 29 đến 32 độ.
Xuôi xuống miền Trung, đến với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Những cơn mưa nhỏ cục bộ xảy ra ở một vài nơi vào sáng sớm và đêm muộn.
Trong khi đó thì ban ngày có nắng quay trở lại và kéo dài hơn.
Nên nhiệt độ sẽ có xu hướng gia tăng dần.
Cao nhất phổ biến là từ 27 đến 30 độ.
Một số nơi ở vùng núi phía Tây, Thanh Hóa, Nghệ An có thể ở ngưỡng là trên 30 độ.
Càng vào sâu phía Nam thì nhiệt độ sẽ càng gia tăng.
Do vậy mà khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt cao hơn so với phía Bắc.
Cụ thể, Đà Nẵng kéo dài đến Khánh Hòa, trưa chiều trong khoảng là từ 29 đến 31 độ.
Riêng Ninh Thuận và Bình Thuận nắng có cường độ mạnh hơn.
Với nhiệt độ cao nhất có thể đạt mức là từ ba mươi.
đến 32 độ.
Thời tiết khá khô ráo nhưng nắng lại có cường độ khá mạnh.
Lên đến vùng cao Tây Nguyên.
Thời tiết không có nhiều thay đổi so với khoảng thời gian trước đó.
Tại đây trời phổ biến là không mưa.
Cường độ nắng mạnh hơn nên nhiệt độ gia tăng thêm.
Cao nhất tại khu vực chủ yếu là từ 30 đến 33 độ, nắng nóng vào trưa chiều.
Và cuối cùng là thời tiết tại các tỉnh thành Nam Bộ.
Đây vẫn là khu vực có trạng thái khô ráo, nắng nhiều và nhiệt độ cao nhất.
Phổ biến là từ 34 đến 35 độ.
Một số nơi thuộc miền Đông Nam Bộ, nhiệt độ còn chạm ngưỡng cao hơn.
Đồng thời độ ẩm trưa chiều chỉ phổ biến trong khoảng là từ 40.
Nên quý vị nhớ bổ sung đủ nước và khoáng chất cho cơ thể nếu có tham gia các hoạt động ngoài trời.
Thông tin dự báo thời tiết đã kết thúc bản tin 113 online chiều nay.